Vào chiều ngày 15 tháng 4 tại tỉnh Hải Dương, Tòa án Nhân dân thành phố Hải Dương đã xét xử vụ án chống người thi hành công vụ.
Đối tượng dùng dao đe dọa cán bộ phường khi tuyên truyền phòng chống dịch COVID-19.
Khoảng 8 giờ 30 phút ngày 5 tháng 4 năm 2020, tổ công tác của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 phường Nhị Châu.
Thực hiện nhiệm vụ kiểm tra xử lý các vi phạm liên quan đến việc không chấp hành việc phòng chống dịch COVID-19 tại phố Nhị Châu.
Phát hiện bà Trần Thị Cánh vi phạm quy định, sau khi nhắc nhở bà Cánh chấp nhận nhưng con trai bà là Trần Xuân Sơn.
Bất ngờ xông vào lấy dao đe dọa nhằm ngăn cản tổ cơ động thi hành nhiệm vụ.
Thành viên tổ công tác đã tước dao khống chế Sơn.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Trần Xuân Sơn 18 tháng tù vì tội chống người thi hành công vụ.
Sáng ngày 15 tháng 4, Công an tỉnh Đắk Lắk cho biết các đơn vị nghiệp vụ của Công an tỉnh đã phát hiện.
Và xử lý 24 trường hợp đăng tải thông tin sai sự thật về dịch COVID-19 trên trang Facebook cá nhân gây hoang mang dư luận.
Trong số 24 trường hợp này, Công an tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính hai trường hợp.
Với tổng số tiền 15 triệu đồng, xử phạt một trường hợp 5 triệu đồng, 21 trường hợp còn lại được công an răn đe nhắc nhở.